Trong thời gian qua, các sở ngành và hai huyện Thanh Liêm và Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã chủ động tích cực triển khai tuyên truyền, đôn đốc, thanh kiểm tra công tác bảo vệ môi trường bờ tây sông Đáy.
Việc chấp hành các quy định của các doanh nghiệp khai thác khoáng sản và các cơ sở hoạt động sản xuất kinh doanh khác đã đạt được kết quả bước đầu.
Sau 2 năm thực hiện đề án 2617, giảm ô nhiễm môi trường khu vực phía Tây sông Đáy, thuộc địa bàn các huyện Thanh Liêm, Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã đạt được một số kết quả nhất định.
Tình trạng ô nhiễm bụi tại một số khu vực trọng điểm đã giảm, việc sử dụng vật liệu nổ công nghiệp đã từng bước được kiểm soát.
Thời gian tới, tỉnh Hà Nam tiếp tục chỉ đạo quán triệt các đơn vị liên quan và các doanh nghiệp tổ chức thực hiện nghiêm các giải pháp giảm thiểu ô nhiễm môi trường theo đề án tổng thể đã được phê duyệt.
Tăng cường sử dụng các biện pháp trinh sát, nghiệp vụ để nắm bắt tình hình, phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp hoạt động khai thác, chế biến vật liệu xây dựng vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường.